Miễn phí cho ông. Một người thanh niên có mặt trong quán đã gọi điện theo liên lạc trên tờ rơi.
Và thông báo địa chỉ chính xác hiện tại của ông lão đang ngồi.
Biên tập viên của chương trình trong vai người con trai.
Đã nhờ trông bố giúp với lý do ở rất xa đang đến. Ngồi đây ăn đi, xong con nó về nó đón. Tôi không có tiền đâu.
Bà chủ quán luôn nhẹ nhàng và tìm cách giữ ông cụ lại chờ người đến đón.
Rất cảm ơn người bán hàng và chiếc bánh mì miễn phí dành cho ông cụ.
Sau một thời gian khá lâu, diễn viên quyết định đứng dậy và bước đi.
Tuy nhiên, mọi người trong quán đều thờ ơ, bỏ mặc người đàn ông bước xuống đường.
Rất may chị phụ nữ áo vàng bán nước bên đường.
Sáng nay con của bác vừa đưa giấy. Nhận ra người đàn ông trên tờ rơi.
Cô lập tức có hành động giữ ông cụ lại.
Người đàn ông này vẫn kiên trì liên tục gọi điện theo số điện thoại trên tờ rơi.

Ai cũng thế thôi, thấy sự việc như thế thì mình giúp đỡ thôi.
Chứ còn thì không thiệt thòi với mình thì cũng phải chấp nhận thôi. Nói chung là xuất phát từ một cái tâm của con người cả thôi. Thì em nghĩ là gặp những cái trường hợp như vậy thì với một cái người mà đã xuất phát từ cái tâm thì họ sẽ làm như thế như em thôi. Nếu mà không liên lạc được người nhà có thể em sẽ đưa bác ấy về nhà. Bọn em sẽ tìm một cái cách.
nói chung là xuất phát từ một cái tâm của con người là thôi

nếu mà không liên lạc được rồi nhà không đi đâu